Hai đối tượng tàng trữ vũ khí và trồng cần sa trái phép vừa bị tổ công tác 363 công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh phát hiện.
Vào trưa ngày hôm qua, khi tổ tuần tra công tác phát hiện Huỳnh Thanh Phú sinh năm 2003.
Trú tại huyện Bình Chánh, tp hcm có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, phát hiện bên trong điện thoại của Phú có hình ảnh về việc trồng trái phép cây cần sa.
Tại một căn nhà trên địa bàn phường Bình Hưng Hòa B.
Kiểm tra căn nhà này phát hiện một khẩu súng ngắn, 23 viên đạn.
Trên tầng 2 có 30 cây cần sa cùng một người trông coi tên là Trần Đức Anh Năng.
Sinh năm 1994, trú tại phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân.
Phú khai nhận mua súng trên mạng xã hội với giá 1.100.000 đồng.
Số cần sa là của Trần Đức Anh Năng.
Năng khai nhận mua hạt giống cần sa trên mạng về trồng với giá 4 triệu 500 nghìn đồng.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.